Sau khi truyền hình nhân dân phản ánh về tình trạng xây dựng nhà xưởng trái phép của một số doanh nghiệp.
Khi đến tỉnh Bắc Kạn đầu tư, địa phương này đã xác định rõ những sai phạm.
Và đặc biệt là trường hợp của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất khẩu Vinacom Việt Nam.
Ở xã Cẩm Giàng, huyện Bạch Thông.
Tuy nhiên, dù tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo, nhưng mà việc xử lý sai phạm thì rất chậm chạp.
Và điều này thì khiến cho dư luận hoài nghi và thắc mắc.
Cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đã xác định công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Vinacom Việt Nam.
Xây dựng nhà xưởng không phép trên đất chưa chuyển đổi mục đích sử dụng.
Quy mô nhà xưởng gần 1 hectare, công ty này đã vi phạm luật đất đai, luật xây dựng.
Công ty cũng không làm bất cứ thủ tục nào để xin cấp phép xây dựng đối với các cơ quan và cấp có thẩm quyền.
Và hiện nay khi kiểm tra là cũng chưa có giấy phép xây dựng.
Thế thì hiện nay thì về theo quy định phân cấp thì Ủy ban nhân dân.
Chính quyền địa phương là phải tiến hành xử lý vi phạm như là xử phạt hành chính.
Theo quy định của Nghị định 139, tức là cái bước đầu tiên cũng như là cái trách nhiệm.
Theo phân cấp thì Ủy ban nhân dân thông sẽ là cơ quan phải xử lý.
Với mức độ sai phạm này, đáng lẽ chính quyền địa phương cần nhanh chóng vào cuộc xử lý.
Để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Nhưng đến nay nhà máy này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Đã hơn 4 tháng trôi qua kể từ khi báo chí vào cuộc và cơ quan chức năng phát hiện sai phạm.
Đến cuối tháng 7, huyện Bạch Thông mới bắt đầu thành lập đoàn công tác đi kiểm tra xử lý.
Ngày hôm 23, lãnh đạo huyện cũng mới có quyết định để cử phòng Tài nguyên Môi trường, đơn vị chủ trì.
Có quyết định thành lập tổ để xuống kiểm tra.
Sau khi mà thành lập tổ thì chúng tôi cũng sẽ thu xếp cái lịch công tác.
Mà phối hợp với các ngành để xuống làm việc với công ty.
Đến nay, nhà máy này đã hoạt động không phép.
Gần 2 năm, sai phạm đã được chỉ rõ.
Nhưng việc chậm xử lý có thể khiến doanh nghiệp nhờn luật.
Tạo tiền lệ xấu và ảnh hưởng đến môi trường thu hút đầu tư.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần chỉ đạo xử lý triệt để sai phạm.
Để tạo niềm tin trong nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.